Môi trường làm chủ đầu tư, Trung tâm Kiến trúc Quy hoạch Xây dựng thuộc Sở Xây dựng tỉnh Cao Bằng do Lý Thị Hương làm giám đốc, là đơn vị tư vấn giám sát, Nông Xuân Trường là cán bộ giám sát, cả hai không thực hiện đúng trách nhiệm giám sát thi công xây dựng, ban đầu xác định gây thiệt hại số tiền gần 700 triệu đồng. Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng đã thi hành lệnh khám xét đối với Hoàng Vĩnh Đức, Lý Thị Hương và Nông Xuân Trường, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Hoàng Vĩnh Đức, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lý Thị Hương và Nông Xuân Trường. Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật. Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tiến hành xác minh, xử lý đối với các đối tượng có hành vi vận chuyển, bơm hút cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai, đoạn thuộc xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch.
Trước đó, Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai phát hiện và bắt giữ ba phương tiện đang khai thác, vận chuyển khoảng 24 mét khối cát không rõ nguồn gốc xuất xứ tại khu vực Rạch Kè, tuyến sông Đồng Nai tại địa bàn xã Long Tân.
Thời điểm kiểm tra, một tàu không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển, còn hai tàu khác đã bỏ trốn. Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh và làm rõ.
Thưa quý vị, nhận thấy giá ga trên thị trường đang có dấu hiệu tăng nhiệt, bên cạnh đó thì nhu cầu sử dụng và tiêu thụ ga trên thị trường trong giai đoạn này cũng đang tăng cao.
Một công ty trên địa bàn xã Đồng Quang, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương đã lợi dụng để sản xuất, buôn bán hàng giả là ga số lượng lớn.
Vụ việc vừa được công an huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương kiểm tra phát hiện.
Ngày 25 tháng 5 năm 2022, Công an huyện Gia Lộc đột kích kiểm tra phát hiện tại công ty cổ phần thương mại vận tải Ga Hồng Phát do Phạm Văn Hoán là giám đốc công ty và Bùi Thị Hương là phó giám đốc công ty cùng một số nhân viên.
Đang có hành vi sang chiết ga trái phép từ bình ga công nghiệp loại 45 kg hãng Vinashin sang các bình loại 12 kg có in logo của các hãng ga Petro, Venus.
Công an huyện Gia Lộc đã lập biên bản vụ việc, quản lý hơn 500 niêm mảng co các loại.
hơn chín trăm linh tem chống hàng giả các loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại bốn bình ga loại